Sau 6 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc, sáng nay ngày 12 tháng 5.
Hội nghị lần thứ 7 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã bế mạc tại thủ đô Hà Nội.
Sau 6 ngày làm việc khẩn trương nghiêm túc, hội nghị lần thứ 7 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Đã hoàn thành toàn bộ chương trình đề ra và thành công tốt đẹp.
Trên cơ sở thảo luận kỹ lưỡng và sâu sắc các đề án và tờ trình của Bộ Chính trị.
Hội nghị đã nhất trí cao ban hành ba nghị quyết chuyên đề của Trung ương bao gồm.
Nghị quyết về tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp.
Nhất là cấp chiến lược đủ năng lực, phẩm chất, uy tín ngang tầm nhiệm vụ.
Nghị quyết về cải cách chính sách tiền lương đối với cán bộ công chức viên chức.
Lực lượng vũ trang và người lao động trong các doanh nghiệp.
Nghị quyết về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Cũng tại hội nghị trung ương lần này, Ban Chấp hành Trung ương đã nghiên cứu.
Thảo luận và cho ý kiến về báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư năm hai nghìn mười chín.
Trung ương đánh giá cao và khẳng định việc kiểm điểm của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Đã được chuẩn bị nghiêm túc, chú đáo, bài bản, diễn ra trong không khí thẳng thắn.
Chân tình, cầu thị và tự phê bình sâu sắc, luôn vững vàng, đoàn kết, thống nhất ý chí và hành động.
Tỏ rõ bản lĩnh kiên định và sáng tạo, có các quyết sách đúng đắn kịp thời và phù hợp.
Để lãnh đạo chỉ đạo toàn Đảng, toàn dân đạt được những kết quả quan trọng.
Tạo nên những dấu ấn tốt đẹp trên các lĩnh vực đối nội đối ngoại.
Và được cán bộ đảng viên và nhân dân ghi nhận, hoan nghênh ủng hộ, bạn bè quốc tế đánh giá cao.
Cũng tại hội nghị này, sau khi xem xét các tờ trình của Bộ Chính trị về công tác cán bộ.
Ban Chấp hành Trung ương đã quyết định để đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 12.
Thôi giữ chức Ủy viên Ủy ban Kiểm tra Trung ương và Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 12.
Bầu đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ nhiệm Thường trực Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 12.
Giữ chức Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 12.
Bầu đồng chí Hoàng Văn Trà, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 14 tỉnh Phú Yên, giữ chức Ủy viên Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 12.
Bầu bổ sung hai ủy viên Ban Bí thư khóa 12 là đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 12.
Căn cứ vào các quy định của Đảng, Ban Chấp hành Trung ương cũng đã xem xét và quyết định thi hành kỷ luật.
Đối với đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Kết quả của hội nghị thể hiện tinh thần trách nhiệm, sự đoàn kết thống nhất cao của Trung ương.
Chắc chắn sẽ góp phần quan trọng vào việc củng cố phát huy những kết quả thành tích rất đáng trân trọng.
Mà toàn Đảng, toàn dân ta đã nỗ lực phấn đấu đạt được.
Trong nửa đầu của nhiệm kỳ khóa 12, góp phần tạo ra khí thế mới.
Xung lực mới cho sự nghiệp đổi mới đồng bộ và toàn diện, xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh.
Phát triển đất nước nhanh và bền vững.
Phát biểu bế mạc hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề nghị mỗi đồng chí Trung ương.
Trên từng cương vị công tác của mình, nêu cao hơn nữa tinh thần trách nhiệm trước Đảng.
Trước nhân dân và đất nước, tập trung lãnh đạo, chỉ đạo quán triệt.
Tổ chức thực hiện thật tốt các nghị quyết của Trung ương lần này.
Góp phần thực hiện thành công nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.